Vào khoảng 2 giờ sáng nay, trên tuyến đường Quảng Lộ Phụng Hiệp thuộc khu vực ấp 6 xã Tân Thành.
Thành phố Cà Mau, tổ kiểm soát phòng chống dịch tỉnh Cà Mau ra hiệu lệnh cho một thanh niên.
Vào chốt để kiểm tra y tế, nhưng người này không chấp hành hiệu lệnh mà còn bất ngờ tăng tốc bỏ chạy.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã dùng phương tiện tiến hành ngăn chặn, đối tượng khai tên là Lương Văn Tâm.
Sinh năm 2000, trú tại xã Lâm Hải, huyện Nam Căn, tỉnh Cà Mau, nghề nghiệp phụ hồ, tạm trú tại xã Bà Điểm.
Huyện Hóc Môn, tp Hcm. Trong quá trình kiểm tra, Tâm đã có hành vi đưa tiền cho tổ công tác.
Để bỏ qua lỗi vi phạm nhưng đã bị lực lượng nhắc nhở. Ngoài ra, qua kiểm tra trên hệ thống.
Giấy phép lái xe do Tâm xuất trình lại còn mang tên người khác. Lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra y tế.
Đồng thời đưa Lương Văn Tâm đi cách ly y tế tập trung theo đúng quy định.